Tại Nghệ An, sau đợt mưa lũ vừa qua, rác từ thượng nguồn đổ về cộng với xác súc vật bị lũ cuốn trôi, dẫn đến nguy cơ ô nhiễm môi trường, phát sinh dịch bệnh.
Đây là vấn đề mà Nghệ An cần quan tâm xử lý khi thời tiết nắng giáo trở lại.
Bùn rác, thân cây tràn ngập dưới chân nhà sàn là hình ảnh sau trận lũ kinh hoàng quét qua bản Đơn, xã Châu Hội, huyện Quỳ Châu, tỉnh Nghệ An, rạng sáng ngày 14 tháng 9.
Một ngày sau cơn lũ quét đi qua, người dân ở đây đã tập trung để giúp nhau dọn dẹp, vệ sinh lại bản làng. Qua cái lũ quét mà riêng trâu bò và gia súc mà bị lũ quét thì báo cáo là riêng chúng tôi đã phối hợp và báo cáo huyện, thì nhất là bên trung tâm y.
Huyện thì cùng với là xã để mà đưa các thuốc để mà xử lý sau khi lũ quẹt, sau lũ quẹt. Ngoài thiệt hại về người và tài sản trong đợt mưa lũ vừa qua, Nghệ An có gần 10.000 con gia cầm và hơn 130 gia súc bị cuốn trôi.
Cùng với đó là chất thải từ các chuồng trại, nhà vệ sinh của các hộ dân lan theo dòng nước chảy về các khu dân cư.
Đây sẽ là yếu tố khiến môi trường bị ảnh hưởng nghiêm trọng sau lũ. Trước mắt khó khăn đó thì cùng nhau giải quyết những nhà nào, hộ nào giả sử còn tồn tại những cái giếng, những cái nguồn nước có thể dùng được thì phải san sẻ, chia sẻ.
Ngoài vùng dân cư thì vấn đề đáng ngại nhất là công tác vệ sinh môi trường ở các trường học.
Hàng chục phòng học bị ngập nước.
Khi nước lũ rút tại đây đã để lại nhiều bùn nước bẩn.
Sau cơn lũ quét vào rạng sáng ngày 14 tháng 9, trường trung học cơ sở Yên Tĩnh, huyện Tương Dương vẫn ngập ngụa trong bùn đất. Bây giờ thì chúng tôi đã chỉ đạo là trung tâm y tế cùng với lực lượng bệnh viện đa khoa đã tiếp cận các.
Và chúng tôi đã mua một số hóa chất để đảm bảo lọc cái nước cho người dân sử dụng và trong đó dọn dẹp tất cả vệ sinh.
Sau các đợt mưa lũ, dịch bệnh sẽ xảy ra nếu như địa phương không làm tốt vấn đề vệ sinh môi trường.
Chính vì thế, ngay sau khi nước lũ rút, các ngành các cấp cần hỗ trợ vùng lũ, thu dọn vệ sinh.
Cung cấp đầy đủ hóa chất để người dân khử trùng nước ăn uống hàng ngày là việc cần làm để ngăn chặn nguy cơ dịch bệnh bùng phát sau lũ.